Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có yêu cầu kiểm tra rà soát các trường hợp được mua nhà.
Hoàn thành việc cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở cho các hộ dân.
Tại các tòa nhà tái định cư của thành phố.
Theo đó thì ngày 31 tháng 3 năm 2017 là hạn chót thành phố Hà Nội yêu cầu Sở Tài nguyên Môi trường.
Hoàn thành cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở cho các hộ dân.
Tại 173 tòa nhà tái định cư.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội giao Sở Xây dựng chủ trì cùng các sở tài chính.
Kế hoạch và Đầu tư, Ban chỉ đạo giải phóng mặt bằng thành phố tổ chức rà soát toàn bộ.
Các tòa nhà trung cư cao tầng tái định cư do nhà nước đầu tư bằng ngân sách và phân ra thành các nhóm.
Tổ chức kiểm tra cụ thể các tòa nhà chưa có diện tích nhà sinh hoạt cộng đồng.
Giả soát các diện tích công cộng, dịch vụ để bố trí diện tích nhà đất làm nhà sinh hoạt cộng đồng.
Cũng theo chỉ đạo của thành phố.
Sở Tài chính chủ trì cùng Sở Xây dựng nghiên cứu rà soát, xây dựng giá dịch vụ quản lý nhà chung cư.
Để làm căn cứ để thu phí và để ngân sách thành phố hỗ trợ một phần cho việc quản lý.
Vận hành trong thời gian tòa nhà chưa thành lập được ban quản trị nhà trung cư.
Sở Tài nguyên và Môi trường chủ trì kiểm tra, rà soát các trường hợp được mua nhà.
Hoàn thành việc cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở cho các hộ dân.
Tại 173 tòa nhà xong trước ngày 31 tháng 3 năm 2015.
Cũng cho thấy nhiều người dân không mặn mà với nhà tái định cư do chất lượng nhà vẫn còn nhiều hạn chế.
Và công tác quản lý, vận hành sử dụng còn nhiều bất cập.
Với yêu cầu mới từ Ủy ban Nhân dân thành phố.
Toàn bộ các tòa nhà trung cư cao tầng tái định cư do nhà nước đầu tư bằng ngân sách.
Sẽ được rà soát và phân ra thành các nhóm.
Từ đó sẽ đưa ra phương án quản lý, vận hành phù hợp với từng nhóm.
Trong thời gian cao điểm phục vụ nhu cầu đi lại của người dân dịp Tết Đinh Dậu.